Việt Nam đang đẩy mạnh phát triển đô thị hóa, coi đây là một trong những động lực tăng trưởng.
Do đó, CapitaLand cần tạo ra giá trị gia tăng, tạo nên sự khác biệt ở Việt Nam.
Theo xu hướng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đây là đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trong buổi tiếp Chủ tịch Tập đoàn CapitaLand Ưng Kỳ Châu vào chiều nay.
Thủ tướng cũng đề nghị các dự án mà tập đoàn đầu tư cần phát triển.
Theo hướng xanh, sạch, hiện đại, thân thiện với môi trường.
Thủ tướng đề nghị tập đoàn cần quan tâm phát triển nhà ở xã hội.
Và nhà cho người nghèo, nhà ở cho công nhân.
Chính phủ Việt Nam luôn khuyến khích và hoan nghênh các nhà đầu tư hướng đi này.
Nếu tập đoàn đầu tư các dự án này.
Chính phủ các địa phương sẽ có những cơ chế chính sách ưu đãi.
Ông Ung Ki Cho khẳng định CapitaLand chắc chắn sẽ đưa ra.
Các hàm lượng công nghệ cao vào các dự án đầu tư vào Việt Nam.
Ứng dụng các công nghệ cao vào việc phát triển, quản lý, vận hành các dự án.
Ông đánh giá cao các đô thị Việt Nam tham gia hệ thống đô thị thông minh ASEAN.
Do đó, tập đoàn đặc biệt coi trọng những giá trị phát triển xanh và bền vững.
Mong muốn được đóng góp vào quá trình xây dựng các đô thị thông minh ở Việt Nam.